Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc tổ chức lễ khởi công xây dựng công trình nhà kỹ thuật nghiệp vụ và nội trú Bệnh viện Sản Nhi tỉnh.
Dự án Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Vĩnh Phúc được xây dựng tại xã Đồng Văn, huyện Yên Lạc và xã Hợp Thịnh, huyện Tam Dương của tỉnh, có tổng mức đầu tư trên 1.171 tỷ đồng.
Dự án có diện tích sàn xây dựng trên 50.000 m2, quy mô trên 500 giường bệnh, gồm 200 giường cho bệnh nhân sản, 300 giường cho bệnh nhân nhi. Quá trình thi công, liên doanh chúng tôi rất mong chất lượng như thiết kế và hợp đồng đã ký kết. Hạnh phúc, chúc buổi thành công, khởi công.
Phát động lễ khởi công, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã yêu cầu chủ đầu tư, các sở ngành, các đơn vị tư vấn thiết kế, giám sát, thi công, tuân thủ đầy đủ các quy định về trình tự thủ tục đầu tư xây dựng các tiêu chuẩn quy trình quy phạm kỹ thuật để triển khai thi công theo đúng tiến độ, Mà Vĩnh Phúc còn được biết đến là một tỉnh năng động và ứng dụng công nghệ thông tin phát triển công nghiệp, gói thầu số 7 và dự án tỉnh lân cận để giảm tải cho bệnh viện tuyến trung trúng thầu gói thầu số 7. đảm bảo chất lượng, thường xuyên kiểm tra theo dõi kịp thời giải quyết những vướng mắc phát sinh trong quá trình thi công, đảm bảo an toàn lao động và vệ sinh môi trường.